Trong thời gian qua, tại thành phố Đà Nẵng đã xuất hiện nhiều ca mắc trong cộng đồng.
Liên quan đến những trường hợp trở về từ vùng dịch tự cách ly tại nhà.
Nhưng lại không tuân thủ theo các quy định phòng chống dịch.
Thành phố sẽ xử lý nghiêm những trường hợp này.
Đồng thời siết chặt hơn nữa công tác quản lý người trở về từ vùng dịch.
Sau một thời gian dài không có ca mắc Covid-19 trong cộng đồng.
Thì thời gian gần đây, thành phố Đà Nẵng liên tục ghi nhận những ca mắc mới.
Trong đó có nhiều ca là F1 của những trường hợp trở về từ vùng dịch.
Dù đang phải thực hiện cách ly tại nhà, nhưng các trường hợp này vẫn cố tình.
Đến nơi công cộng, tiếp xúc với nhiều người.
Trong cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Đà Nẵng mới đây.
Ông Lê Trung Chinh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng khẳng định.
Sẽ xử lý ở mức cao nhất đối với các trường hợp vi phạm.
Bao gồm xử lý hành chính lẫn khởi tố hình sự nếu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và yêu cầu các địa phương phải có biện pháp giám sát chặt chẽ người cách ly tại nhà.
Đề nghị các phường chỉ đạo các tổ dân phố, các tổ Covid giám sát, thường xuyên giám sát.
Mặt trận thành phố tiếp tục có cái kêu gọi các tầng lớp nhân dân.
Chung tay tuyên truyền đối với những người về từ vùng dịch này thực hiện nghiêm túc cái việc này.
Và cũng đề nghị nhân dân khu vực phát giác đối với những người.
Chỉ những người mà không thực hiện cái việc này đi ra ngoài.
Để quản lý chặt chẽ người về từ vùng dịch.
Đang tự cách ly tại nhà, lực lượng cảnh sát khu vực cũng thường xuyên giám sát.
Kiểm tra đột xuất và phát huy vai trò của camera an ninh.
Nhằm theo dõi, phát hiện và xử lý kịp thời những trường hợp vi phạm.
Công an phường Hòa Đông đã, nhất là cảnh sát khu vực.
Đã xuống vận động những cái nhà mà có cách ly về.
Thứ nhất là vận động để họ tự giác chấp hành.
Nhưng bên cạnh song song đó thì có sự phối hợp của những camera.
Của những ngay bên cạnh và những hộ bên cạnh.
Nếu mà người cách ly về mà tự ý ra ngoài.
Thì ngay lập tức là báo lên lực lượng nòng cốt và cảnh sát khu vực.
Để xuống phối hợp là đưa những người này thực hiện đúng công tác cách ly.
Và khi đó sẽ đưa vào đi cách ly tập trung chứ không phải cách ly tại nhà nữa.
Bên cạnh sự vào cuộc của chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Thành phố Đà Nẵng cũng kêu gọi người dân cùng chung tay phát huy vai trò giám sát.
Và tố giác nếu phát hiện các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch của thành phố.
Mình tuyên truyền những người dân xung quanh là hộ đó là có cái người về từ vùng dịch.
Và phân công theo cái nhóm tổ của hộ dân, 2-3 hộ là sẽ theo dõi một cái hộ như thế.
Phát huy tác dụng của camera an ninh nữa là mình vừa thăm hỏi.
Nhưng mà còn camera an ninh theo dõi cái con người của người ta, người lạ đến.
Họ có đi ra đi vô hay không.
Tổ cũng thường xuyên nhắc bà con, chúng ta là nên phòng chống tất cả những vấn đề Covid.
Những người nào mà thấy nghi vấn, một là phải báo cáo với tổ trưởng ngay.
Và trong tổ trưởng là có trách nhiệm là phải tới giám sát.
Nó bò lại.
Nếu có trường hợp gì bất khuất là báo với cảnh sát khu vực.
Rồi bên chi bộ để có cái hướng giải quyết.
Trong những ngày qua, tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Bên cạnh giám sát chặt chẽ người về từ vùng dịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đề nghị các đơn vị, địa phương.
Tăng cường công tác quản lý người ra vào thành phố.
Thường xuyên kiểm tra việc thực hiện quét mã QR.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ và sẽ xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.